Đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Sơn La.
Đã tiếp xúc cử tri tại xã Quang Huy, huyện Phù Yên sau kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Cử tri huyện Phù Yên đề nghị Trung ương sớm thông báo mức vốn đầu tư công trung hạn giai đoạn
Để các địa phương chủ động triển khai, bố trí vốn nâng cấp quốc lộ 37, quốc lộ 43.
Cân đối vốn đầu tư các dự án cấp điện nông thôn đối với những bản chưa có điện trên địa bàn.
Ghi nhận ý kiến của cử tri, đồng chí Tòng Thị Phóng đề nghị huyện Phù Yên tiếp tục phát huy tinh thần đoàn kết.
Khai thác tiềm năng thế mạnh của địa phương, lựa chọn những cây con chủ lực để đưa vào sản xuất.
Từng bước nâng cao chất lượng nông sản và hướng tới xuất khẩu ra thị trường quốc tế.
Tăng cường phòng cháy, chữa cháy rừng, chống hạn, phục vụ sản xuất của người dân.
Địa phương cũng cần chú trọng chăm lo cho đời sống của bà con, nhất là trong dịp Tết Nguyên đán sắp tới.